Trong ngày 10 tháng 7, mạng xã hội chia sẻ clip vụ giằng co xô xát giữa hai nhóm người.
Giữa lúc thực hiện chỉ thị 16, thu hút sự quan tâm của dư luận.
Đoạn clip dài hơn 3 phút ghi lại cảnh hai người chở nhau trên chiếc xe máy kéo theo rơ móc tự chế.
Lúc này tổ công tác đến kiểm tra xử lý, hai bên giằng co qua lại.
Đỉnh điểm xảy ra xô xát, thậm chí có người cầm nón bảo hiểm tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Ông Ngô Phan Duy Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp hcm.
Xác nhận đoạn clip trên xảy ra trên địa bàn phường.
Khi đó tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường đang đi làm nhiệm vụ.
Xe máy kéo theo rơ móc tự chế chở hàng hóa trong clip vi phạm chỉ thị 16 khi dừng bán trên đường.
Hiện công an phường đang điều tra xử lý vụ việc.